Chỉ tính riêng 4 tháng đầu năm, sản lượng đánh bắt thủy hải sản toàn tỉnh đạt hơn 13.000 tấn.
Có thể nói, khai thác thủy hải sản ở Quảng Bình đang trở lại mạnh mẽ sau sự cố môi trường biển năm 2000.
Tuy nhiên, trong khi đội tàu đánh bắt cá tiếp tục phát triển mạnh.
Thì hạ tầng nghề cá từ bến bãi tới luồng tuyến lưu thông đường thủy lại để lộ nhiều bất cập.
Tạo ra những kìm hãm nhất định trong việc phát triển nghề cá ở Quảng Bình. Cửa sông Nhật Lệ, một trong 4 cửa sông ở tỉnh Quảng Bình. Đây là nơi neo đậu trú bão của hàng nghìn tàu đánh cá của bà con ngư dân làng chài Bảo Ninh, một trong những làng.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé
Đánh bắt được đến dịch vụ sửa chữa hậu cần tránh trú bão. Nhưng hiện tại, do cửa sông Nhật Lệ bị bồi đắp nghiêm trọng, tàu lớn không thể ra vào.
Nên chỉ còn những tàu cỡ trung bình và tàu nhỏ neo đậu rải rác.
Còn đây là cửa Lạch Ròn, nơi neo đậu cho hơn 700 tàu thuyền khai thác thủy hải sản của ngư dân.
Hai xã Cảnh Dương và Quang Phú, huyện Quảng Trạch, tỉnh Quảng Bình và nhiều vùng khác.
Tuy nhiên, 2 năm trở lại đây, tình trạng cát bồi lấp nghiêm trọng tại cửa Lạch Ròn.
Khiến việc tàu thuyền ra vào hết sức khó khăn.
Theo thống kê của trạm kiểm soát biên phòng Ròn, từ cuối năm 2014 đến nay.
Đã xảy ra 11 vụ tai nạn tàu thuyền lớn, trong đó có 2 tàu bị hư hỏng hoàn toàn.
Còn việc mắc cạn và hỏng chân vịt thì hầu như ngày nào cũng xảy ra với các tàu thuyền của ngư dân ở đây.

Liên tục từ đầu năm 2015 cho đến là nay. Vì vậy cho nên thực tế là ngư dân Cảnh Dương ở đây.
Và không phải Cảnh Dương một mình mà cả Quảng Phú, Quảng Đông rồi Quảng Hưng, Quảng Xuân.
Tất cả nói chung là ngư dân của cái năm xã miền biển huyện Quảng Trạch này.
Là đi sản xuất về, phương tiện đi sản xuất về là người ta không mang sản phẩm về đây được.
Quảng Bình là tỉnh có đội tàu đánh cá đông đảo nhất khu vực Nam Vịnh Bắc Bộ.
Trong thời gian qua, đội tàu vỏ thép của tỉnh này cũng đã phát triển với tốc độ nhanh.
Và tới nay đã lên tới hơn.
80 chiếc.
Đội tàu vỏ gỗ, vỏ composite của tỉnh cũng lên tới con số hàng nghìn chiếc.
Tuy nhiên, trong khi đội tàu phát triển mạnh, hạ tầng nghề cá ở Quảng Bình lại đang lộ diện nhiều bất cập.
Toàn tỉnh Quảng Bình có 4 cửa biển là cửa Ròn, cửa Danh, cửa Lý Hòa và cửa Nhật Lệ.
Đây là nơi các tàu đánh cá về neo đậu, bốc dỡ hải sản sau mỗi chuyến đi biển.
Cũng là nơi trú ẩn an toàn trong những đợt mưa bão.
Tuy nhiên, trong khi cửa Nhật Lệ, Lạch Ròn bị cát bồi.
Tàu lớn ra vào hết sức khó khăn thì các cửa biển khác cũng không khả quan hơn.
Cửa Lý Hòa, thậm chí tàu nhỏ công suất 90 mã lực cũng không thể vào được.
Và Cửa Gianh cũng rơi vào hoàn cảnh tương tự.
Theo thống kê của tỉnh Quảng Bình, mỗi năm ở địa phương này có khoảng trên dưới 30 vụ tàu thuyền mắc cạn.
Trong đó có nhiều phương tiện bị sóng đánh vỡ, thiệt hại về người cũng đã nhiều lần xảy ra.
Cái hạ tầng nghề cá Quảng Bình đến thời điểm bây giờ là chưa đáp ứng.
Với cái tốc độ phát triển của lực lượng sản xuất là tàu thuyền của bà con ngư dân.
Ở Quảng Bình thì có bốn cửa sông, trong đó có hai cửa sông nhỏ là sông Roòn và sông Lý Hòa thì sông nhỏ.
Còn hai cửa sông lớn là sông Gianh, sông Nhật Lệ.
Tập trung hậu cần nghề cá chủ yếu sông Danh và Nhật Lệ.
Tuy nhiên là hiện nay là chỉ có cửa sông Gianh là cơ bản đã còn tàu thuyền vào ra được.
Còn kể cả cửa Nhật Lệ, cửa Ròn và cửa Ly Hòa thì rất là khó khăn.
Do cái tình trạng là bồi lấp cửa sông.
Và rất là nhiều trường hợp đã xảy ra tai nạn tàu cá tại cửa sông này.
Không chỉ có các cửa biển, hệ thống cảng cá ở Quảng Bình cũng đang lộ nhiều bất cập.
Cảng Sông Danh, cảng cá loại 1 duy nhất ở tỉnh Quảng Bình.
Đưa vào sử dụng từ năm 2001, cảng này có thiết kế để đón những con tàu cá.
Có công suất tối đa là 150 mã lực.
Nhưng tới nay, ở Quảng Bình gần như không còn con tàu đánh cá nào dưới 150 mã lực.
Đặc biệt, những con tàu vỏ thép đóng theo Nghị định 67.
Chủ yếu có công suất từ 800 đến 1.000 mã lực, mỗi khi cập cảng hết sức khó khăn.
Khó khăn trắc trở cho anh em là vì hiện tại bây giờ là tàu là có lớn hơn.
Độ sâu nó sâu hơn, chiều dài nó dài hơn, một ra vào nó rất vướng, là rất khó.
Mà tàu thì cảng thì chật mà tàu thì đông, mình thì va chạm họ thì cũng không được.
Ở cảng cá Sông Gianh chúng tôi đây thì chủ yếu là phục vụ tàu lớn đánh vươn khơi. Thì về các nghề chủ yếu thì là có nghề vây rút, rồi nghề giạt cá.
Rồi nghề câu mực, câu khơi. Cảng cá Sông Gianh đây thì nằm trong dự án khôi phục và hoàn thiện cơ sở hạ tầng nghề cá Việt Nam được ký giữa Chính phủ Việt Nam và Ngân hàng Phát triển châu Á ADB. Hiệp định này thì từ năm 1997 cơ, nhưng mà cảng cá Sông Gianh này nằm trong đấy và được xây dựng hoàn thành năm 2001, đi vào hoạt động đến nay.
chủ yếu là phục vụ tàu lớn đánh vuân khơi
về các nghề chủ yếu thì là có nghề vây rút nghề giặc cao nghề câu mực câu khơi

hiệp định này thì từ năm một nghìn chín trăm chín mươi bảy nhưng mà cả cá xung quanh này nằm trong đấy
Vào cập cảng được, cái nó rất khó cho ngư.